Mã số định danh in trong giấy khai sinh chính là số thẻ căn cước công dân của trẻ khi lớn lên.
Từ năm 2020, cả nước có kế hoạch hoàn tất việc này.
Cha mẹ của trẻ khi hoàn tất điền thông tin qua phần mềm liên thông một cửa.
Cán bộ tư pháp sẽ kiểm tra lại và chuyển sang phần mềm của Bộ Tư pháp và Bộ Công an.
Hệ thống tự động của Bộ Công an sẽ cấp mã số định danh ngẫu nhiên.
Và Ủy ban nhân dân phường xã hoàn thiện vào giấy khai sinh.
Với mã số định danh cá nhân, người dân không phải khai nhiều lần thông tin cơ bản của mình.
Không phải sao chụp, chứng thực bản sao từ bản chính.
Điều này sẽ giúp tiết kiệm cho nhà nước 1.600 tỷ đồng một năm.